Hãng sản xuất máy bay châu Âu Airbus thông báo đã dừng chuyển phụ tùng thay thế tới Nga và dừng hỗ trợ các hãng hàng không Nga.
Nhưng đang xem xét việc trung tâm kỹ thuật tại Moscow có tiếp tục cung cấp dịch vụ cho khách hàng tại nước này hay không cho phù hợp với các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Trung tâm kỹ thuật Airbus tại Nga đã hoãn toàn bộ các hoạt động liên quan đến Airbus theo lệnh trừng phạt liên quan đến các dịch vụ kỹ thuật cung cấp cho khách hàng tại Nga.
Trung tâm này đang phân tích các biện pháp kiểm soát xuất khẩu để xác định liệu hoạt động này có thể tiếp tục mà không vi phạm các biện pháp trừng phạt hay không.